Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, vùng hội tụ gió trong đời gió Tây trên cao được thiết lập trên khu vực Bắc Bộ.
Sẽ tiếp tục duy trì trạng thái nhiều mây, có mưa, mưa rào, có nơi mưa vừa và rông.
Sang ngày 14 và 15, mưa sẽ giảm dần, trong ngày có lúc tạnh giáo.
Trời rét với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở Đông Bắc Bộ không quá 22 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai duy trì thời tiết nhiều mây, ẩm ướt, có mưa rào và rông.
Sau đó mưa sẽ giảm trong 2 ngày tiếp theo, có khoảng tạnh giáo trong ngày.
Trời rét với nhiệt độ cao nhất phổ biến không quá 23 độ.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến là tình trạng nhiều mây.
Có mưa, mưa nhỏ rải rác, trời rét ở phần phía Bắc.
Trong 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ giảm ở phần phía Bắc nhưng sẽ tăng cường hơn ở phần phía Nam khu vực.
Nhiệt độ cao nhất trong vòng 3 ngày tới ổn định trong khoảng 24 đến 27 độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trời nhiều mây.
Có mưa với lượng không nhiều trong ngày mai, sau đó mưa sẽ tăng cường trong ngày 14 và ngày 15.
Phía Nam khu vực, ban ngày vẫn có nắng, dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là 28 cho đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn là khu vực ít mưa nhất trên cả nước.
Khi không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào cho khu vực này.
Trạng thái có nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Đối với các tỉnh Nam Bộ phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều.
Với ngưỡng nhiệt giao động từ 31 đến 34 độ.
Một số nơi tại khu vực miền Đông có nhiệt độ cao hơn.
Có nơi đạt ngưỡng nắng nóng nhẹ với nhiệt độ trên 35 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân trong 2 ngày cuối tuần.